Các vụ bắt cóc trẻ em thường có diễn biến phức tạp, khó lường, nên sự vào cuộc nhanh chóng của lực lượng công an là yếu tố quyết định việc giải cứu nạn nhân thành công.
Những vụ việc bắt cóc xảy ra, tính mạng của các cháu bé bị đe dọa nghiêm trọng. Có những vụ đối tượng sát hại dã man nạn nhân.
Lần ra kẻ bắt cóc từ vụ mất tích kỳ lạ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã giải cứu an toàn bé gái NKTM 7 tuổi và LHTL 3 tuổi sau 5 ngày bị bắt cóc.
Vụ việc xuất phát từ tin báo của chị Nguyễn Thị Kim Chi, 27 tuổi, ngụ tại quận 7, về sự mất tích kỳ lạ của hai con vào tối ngày 3 tháng 4 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
bằng mọi giá tìm thấy hai bé gái sớm nhất
hai trăm linh cán bộ chuyên sĩ của công an quận một phòng cảnh sát thình sự công an tp hcm đã vào cuộc thần tốc
Trương vào cuộc, chạy đua với thời gian, bằng mọi giá tìm thấy hai bé gái sớm nhất. 200 cán bộ chiến sĩ của Công an quận 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã vào cuộc thần tốc, truy vết quá trình hai cháu bé thất lạc, trích xuất nhiều camera trên các tuyến đường.
Lực lượng công an nhanh chóng xác định hai cháu bé đi theo một phụ nữ trẻ.
Chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, công an đã tìm ra nơi ở của nghi phạm bắt cóc hai bé gái là Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Tại căn hộ 10.05 Tháp Ruby.
Trung cư Sài Gòn Pearl, phường 22, quận Bình Thạnh.
Xót xa cuộc đời sóng gió của bà mẹ có hai con bị bắt cóc.
Bên cạnh những tình tiết hồi hộp về vụ việc hai cháu bé bị bắt cóc trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Nhiều người không khỏi xót xa về hoàn cảnh đáng thương của người mẹ.
Ngày 8 tháng 4, thông tin chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1997, quê Phú Yên.
đã đón được hai con gái bị bắt cóc trở về nhà an toàn, khiến người thân cũng như hàng xóm dư luận vui lây.
Nhiều người còn sang tận nhà trọ chúc mừng, động viên bố mẹ con.
Trong phút xúc động, bà B, 63 tuổi, mẹ của chị Chi, cũng không giấu nổi những giọt nước mắt khi chứng kiến hai cháu ngoại trở về.
Kể về cuộc đời sóng gió của con gái trên tờ Dân Trí, bà B ngậm ngùi chua xót.
Chị Chi lỡ mang bầu khi đang học cấp 3 với một chàng trai lớn hơn vài tuổi.
Thấy bụng con càng ngày càng to dần, bà B phát hiện rồi mọi chuyện vỡ lở.
Cuối cùng, bà đành cắn răng để con gái nghỉ học đi lấy chồng.
Con đầu lòng được 2 tuổi, chị Chi mang thai đứa thứ hai.
Thời gian đó, chồng chị Chi đi làm ở Tây Nguyên rồi phát sinh quan hệ ngoài luồng với người phụ nữ khác và có con rơi.
Sau đó, chị Chi và chồng thỏa thuận ly hôn.
Chồng cũ chối bỏ trách nhiệm nuôi hai con nên chị Chi một mình dắt hai bé vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp.
Thời gian sau, chị quen một thanh niên cùng quê, cả hai kết hôn và tiếp tục sống ở thành phố Hồ Chí Minh.
Một năm sau, chị sinh thêm con gái thứ ba và thứ tư.
Khi mang bầu con út, hai vợ chồng Chi xảy ra mâu thuẫn.
Người chồng thứ hai bỏ về quê để chị Chi lại với 7 con thơ.
Vì để trang trải cuộc sống, chị Chi đành ôm bụng bầu cùng ba con nhỏ ra phố đi bộ Nguyễn Huệ bán kẹo kiếm sống.
Khó khăn chưa dừng lại bởi cái nghèo vẫn cứ đeo bám.
Sát ngày sinh, chị Chi không có tiền nên đành phải vay nóng hơn 10 triệu đồng.
Tiền lãi gần 300.000 đồng mỗi ngày, đến nay vẫn chưa trả hết.
Biết cuộc sống của con gái khốn khó.
Bà B cũng không giúp được con.
Bởi hoàn cảnh của bà cũng chẳng khá khẩm hơn.
Chồng mất sớm, năm trước bà bị tai nạn gãy hai đốt sống lưng, chữa hết 300 triệu.
Không có tiền, bà B đành phải bán hết mấy thửa ruộng để trả viện phí.
Ấy thế mà vẫn chưa trả hết nợ, bà đành thuê trọ rồi đi bán vé số kiếm sống.
Chia sẻ trên Thanh Niên, chị Chi cho biết.
Sau vụ việc, chị định gửi các con về quê để gia đình chăm sóc.
Còn chị sẽ đổi công việc khác để chăm lo cho các con tốt hơn.
những ngày qua là những ngày ám ảnh
Những ngày ám ảnh nhất của chị.
Đêm ngủ vẫn giật mình gọi chị ơi chạy đi.
Căn phòng trọ của chị Nguyễn Thị Chi ở phường Tân Hưng, quận 7, tp Hcm hôm nay rộn vang tiếng cười.
Chẳng hạnh phúc sao khi hai bé gái 7 tuổi và 3 tuổi được trở về với vòng tay của mẹ, của bà ngoại.
Sau khi bị bắt cóc ngay trên phố đi bộ Nguyễn Huệ hôm 3 tháng 4.
Buổi tối, hai con gái chị bị kẻ lạ đưa đi.
Chị Chi thấy tim mình như bị bóp.
Suốt quãng thời gian sống trong sợ hãi ấy, chị phát điên, lao ra đường, lục tìm mọi ngả.
Rưng rưng nước mắt do tìm hình bóng hai cô con gái thương ngây.
Mỗi giờ, mỗi phút trôi qua dài bằng cả thế kỷ.
Tìm con suốt từ sáng đến đêm, lúc không còn đủ sức để đi nữa, chị chỉ biết ngồi xuống đường, khóc trong vô vọng.
Chiều ngày 8 tháng 4, khi cơ quan chức năng báo tìm thấy con và trao trả cho gia đình.
Chị Chi như được sống thêm một cuộc đời nữa.
Chị cứ ôm mãi hai đứa.
Con vào lòng, vuốt ve, an ủi, âu yếm và dốc hết những lời yêu thương cho hai thiên thần nhỏ.
Bé L 3 tuổi dù đã được ở bên mẹ nhưng thỉnh thoảng vẫn giật mình khóc thét.
Miệng liên tục gọi tên chị, mờ ơi chạy đi, mờ ơi chạy đi.
Còn bé M 7 tuổi, cả tối cứ ôm lấy mẹ, nói, con nhớ mẹ lắm.
M kể, lúc bị người lạ nhốt trong phòng và luôn miệng dụ dỗ hứa sẽ mua quần áo mới cho hai đứa.
Sợ lắm nhưng cố không khóc vì còn lo cho em.
Thấy con như vậy, chị Chi quặn đau từng khúc ruột.
Vừa khóc vừa dỗ con, có lẽ trước khi nào chị mong thời gian trôi đi thật mau.
Để chữa lành những vết thương tinh thần khủng khiếp mà hai cô con gái đã phải trải qua.
Chân dung mẹ mìn bắt cóc hai bé gái ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đưa hai bé gái về căn hộ trong trung cư ở quận Bình Thạnh, tp hcm.
Nữ nghi phạm 21 tuổi tiếp tục mua thức ăn, đồ chơi.
và chơi trò chơi điện tử với các cháu cho đến khi bị trinh sát ập vào bắt giữ.
Ngày 9 tháng 4, Công an quận 1 tp hcm vẫn đang lấy lời khai của Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang.
Để làm rõ động cơ bắt cóc hai bé gái xảy ra trên địa bàn.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định nữ nghi phạm gây án một mình.
Thời điểm bị bắt giữ, Vi khai vào khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Nghi phạm thấy hai bé gái bán kẹo trên đường Đồng Khởi nhưng không có người lớn trông coi.
Nên tiếp cận, dẫn dụ đi qua phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Tại đây, Vi vào cửa hàng tiện lợi mua đồ ăn cho hai bé, rồi tiếp tục đưa sang một địa điểm ở quận 8.
Sau đó, Vi đặt xe taxi công nghệ đưa hai bé về căn hộ trung cư của mình ở tầng 10.
Trong khu trung cư Sài Gòn Pearl ở phường 22 quận Bình Thạnh.
Những ngày sau đó, Vi không rời khỏi căn hộ để canh chừng hai bé.
Hàng ngày, Vi đặt đồ ăn giao về tận trung cư, mua nhiều đồ chơi trẻ em cho hai bé.
Và cho các cháu chơi trò chơi điện tử, xem TV.
Khi hai bé muốn nói về nhà thì Vi bảo các cháu ở lại để mình chăm sóc.
Ngoài ra Vi còn khai nhận đã lập gia đình nhưng không có con và chồng đang ở nước ngoài.
Nên tiếp cận dẫn dụ hai bé gái về trung cư để nuôi.
Thời điểm các trinh sát ập vào giải cứu hai bé gái.
Nữ nghi phạm còn đang đặt mua nhiều quần áo mới cho hai bé.
Cơ quan điều tra cho biết sẽ làm rõ thực hư lời khai về động cơ bắt cóc hai bé gái của Vi.
Hai con của chị Chi được công an tìm thấy tại căn hộ của Vi sau nhiều ngày mất tích.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin được hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.
200 cảnh sát truy bắt đối tượng bắt cóc bé trai, đòi 15 tỷ đồng tiền chuộc.
Vào tháng 8 năm 2023, Vũ bắt cóc bé trai 7 tuổi ở khu đô thị Việt Hưng.
Long Biên, Hà Nội từng gây rúng động dư luận.
Trong vụ việc này, kẻ bắt cóc cháu bé là Nguyễn Đức Trung.
Sinh năm 1992, cựu cán bộ cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Trung đã thực hiện kế hoạch bắt cóc cháu bé một cách tinh vi, đòi số tiền chuộc đặc biệt lớn.
Cụ thể, khoảng 9 giờ ngày 14 tháng 8 năm 2023, Trung sử dụng ô tô Kia Morning màu trắng.
Lắp biển số giả là 29A 24699, di chuyển tới khu đô thị mới Việt Hưng.
và đi vòng quanh trong khu này để trộm cắp tài sản.
Khi đi, Trung mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su.
18 h 30 phút cùng ngày, Trung đi đến khu vực trước cửa biệt thự C6 BT7, khu đô thị mới Việt Hưng.
thì phát hiện bé trai 7 tuổi và đã bắt cóc cháu đưa lên ô tô.
Trung đã dùng dây buộc tay cháu bé và đưa cháu di chuyển qua nhiều địa bàn trên thành phố Hà Nội.
Đối tượng liên tục gọi điện cho gia đình cháu bé đòi 15 tỷ đồng tiền chuộc.
Lo con trai bị làm hại, gia đình cháu bé cố gắng gom được khoảng 13 tỷ đồng.
Đồng thời trình báo với công an.
Phường Việt Hưng về sự việc vào khoảng 19 h 40 phút ngày 14 tháng 8.
Xác định vụ bắt cóc trẻ em rất nghiêm trọng, Công an thành phố Hà Nội đã huy động gần 200 chiến sĩ cảnh sát truy bắt kẻ gây án.
Lực lượng công an khẩn trương thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, từ đó dựng lên lộ trình gây án, bỏ trốn của kẻ bắt cóc.
Đến khoảng 5 giờ ngày 15 tháng 8 năm 2023, khi Trung đưa bé trai đến đường gom khu công nghiệp Đồng Văn.
Thị trấn Đồng Văn, Hà Nam thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong quá trình bị truy bắt, Trung liều lĩnh bắn một viên đạn vào thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn, đội cảnh sát hình sự công an quận Long Biên.
Một viên khác tiếp tục lên nòng.
Từ vụ việc này có thể thấy sự nỗ lực của lực lượng công an thành phố Hà Nội khi truy lùng nghi phạm xuyên đêm, giải cứu an toàn cháu bé.